Theo khuyến cáo mới nhất của Bộ Y tế, mùa thu đông năm nay do nhiều yếu tố về biến đổi khí hậu cũng như tình hình dịch tễ trong nước và thế giới có nhiều biến động sẽ là nguy cơ làm bùng phát 5 loại bệnh chính là Zika, sốt xuất huyết, sốt rét, chân tay miệng và cúm.
Người dân cần cập nhật và trang bị các kiến thức cơ bản để có thể chủ động phòng tránh các bệnh dịch này.
Như mọi năm, giai đoạn chuyển mùa từ thu sang đông, nhiệt độ có sự chênh lệch giữa ngày và đêm cao, cộng với khí hậu hanh khô và biến đổi phức tạp là điều kiện thuận lợi để nhiều bệnh dịch phát triển.
Điển hình vẫn là các bệnh liên quan đến hô hấp, với đối tượng mắc phải là cả người lớn và trẻ nhỏ.
Cùng với bệnh tay chân miệng ở trẻ nhỏ, bệnh cúm mùa như cúm A và cúm B hiện đã có thể kiểm soát tốt, nhưng nếu người dân chủ quan vẫn có thể bùng phát thành dịch lớn.
Điều kiện khí hậu như thế nó thích hợp với việc phát triển một số các cái bệnh lây nhiễm, thì có thể lây nhiễm theo đường hô hấp, có thể lây nhiễm theo các cái đường truyền bệnh qua các cái vật chủ trung gian, ví dụ như là muỗi chẳng hạn.
Nếu mà như thế thì cái vấn đề cơ bản để mà tránh những cái bệnh đó thì người ta phải tìm cái yếu tố dịch tễ, xem là những cái vùng này có bị cái bệnh đấy không.
Tại nước ta, cúm mùa chủ yếu là cúm Ah3N2 chiếm 44,4%, cúm B chiếm 43,4% và cúm Ah1N1 chiếm 12,2%.
Cả nước hiện không ghi nhận trường hợp mắc bệnh cúm gia cầm ở người, mặc dù liên tục ghi nhận các ổ dịch cúm trên gia cầm.
Tuy nhiên, thời điểm thu đông, người dân cần đặc biệt lưu ý tới các bệnh do muỗi truyền, trong đó có sốt rét và sốt xuất huyết.
Đáng lưu ý, bệnh sốt xuất huyết từ đầu năm 2016 đến nay.
Đã ghi nhận trên 72.000 trường hợp mắc bệnh tại 52 tỉnh, thành phố.
Số ca mắc tăng hơn so với năm 2019.
Riêng đối với bệnh sốt rét ác tính, tới thời điểm hiện tại đã ghi nhận 3 ca tử vong và có trên 3.000 ca mắc bệnh.
Muỗi nó có thể truyền được khá nhiều các cái loại bệnh khác nhau.
Từ các cái bệnh về virus, các cái bệnh về ký sinh trùng, ví dụ sốt rét chẳng hạn, muỗi truyền được.
Cho nên là vấn đề cơ bản.
Là người ta phải làm thế nào để có thể tránh được cái đó.
Thế thì vấn đề cơ bản là khi mà ở một nơi nào đó mà người ta thấy có cái dịch tễ chẳng hạn.
Có cái vụ dịch nó xảy ra, có nhiều vụ dịch xảy ra, tức là cùng một địa điểm có nhiều người bị.
Thì lúc ấy người ta phải tìm biện pháp làm sao người ta tránh lây nhiễm ra các cái vùng khác.
Trong năm 2016, Việt Nam là một trong 72 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Có bệnh nhân nhiễm virus Zika.
Tính tới thời điểm hiện tại, nước ta đã ghi nhận trên 40 trường hợp dương tính với virus Zika.
Những trường hợp này không có liên quan dịch tễ học và không có tiền sử đi từ các khu vực bị ảnh hưởng.
Như vậy, virus Zika đã lưu hành trong cộng đồng.
Theo nhận định của Bộ Y tế, thời gian tới, các bệnh nguy hiểm và mới nổi có nguy cơ xâm nhập cao, bùng phát.
Nếu Việt Nam không triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Để đẩy mạnh phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới, Bộ Y tế khuyến cáo người dân nên tự diệt muỗi.
Để phòng bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết.
Ngoài ra, người dân hãy đưa con đi tiêm chủng đúng thời gian, đủ liều để phòng các căn bệnh nguy hiểm.
Như viêm não, ho gà, bạch hầu, sởi.
Đặc biệt, hạn chế tập trung nơi đông người, tốt nhất nên đeo khẩu trang khi ra đường.
Mọi người, nhất là trẻ em, người chăm sóc trẻ nên thực hiện ba sạch: ăn uống sạch, ở sạch.
Bàn tay sạch và chơi đồ chơi sạch.
Mọi người cần rửa tay nhiều lần trong ngày bằng xà phòng, dưới vòi nước sạch, thực hiện tốt vệ sinh ăn uống.